Lớp từ 9 đến lớp 12 trên địa bàn thành phố Hà Nội quay trở lại đi học trực tiếp tại trường.
Và để tạo điều kiện cho học sinh và phụ huynh di chuyển an toàn, thuận lợi, thông suốt.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông cũng như các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Các lực lượng công an thành phố Hà Nội đã triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Nút giao Lê Văn Lương, Hoàng Minh Giám, thành phố Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ sáng, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt triển khai phương án phân luồng phương tiện.
Đặc biệt, lực lượng chức năng bố trí cán bộ chiến sĩ có mặt tại những điểm giao cắt.
Tuyến đường dẫn vào khu vực các trường học. Bố trí anh em trực tiếp là khảo sát tình hình từ sáng sớm để là có quãng thời gian là trước.
Các cháu đến trường là anh em đã chủ động bố trí hết lực lượng rồi. Từ trước khi cổng trường ở đây và điểm mở dưới kia là đều có lực lượng chủ động và phối hợp với các đơn vị địa bàn như là cảnh sát khu vực và công an phường sở tại nắm bắt tình hình trước và phân luồng hướng dẫn giao thông để không cho sự ùn tắc xảy ra trước khu vực cổng trường.
Và quanh khu vực cổng trường như ngã ba, ngã tư và các lối mở lân cận.
Theo ghi nhận thực tế, tại một số điểm trường đôi lúc xảy ra tình trạng ùn ứ giao thông.
Nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ việc phụ huynh dừng đỗ không đúng quy định trước khu vực cổng trường.
Đồng thời, do thời gian trùng với giờ cao điểm nên lượng phương tiện tăng đột biến khiến việc di chuyển khá khó khăn.
Trong đó là vẫn có một số những trường hợp là phụ huynh đưa các cháu đi ô tô cá nhân ấy.
Là dừng xe để các cháu xuống và gây cản trở giao thông ấy.
Ngay lúc đó là chúng tôi đã phối hợp với cả lực lượng chức năng như cảnh sát khu vực và công an phường sở tại.
Là nhắc nhở tuyên truyền.
Hiện tại đây là lực lượng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 7 sẽ phối hợp với cả đội 6.
Nắm bắt tình hình trước và chúng tôi sẽ phân luồng dẫn giao thông.
Sao cho cái chiều đường đó nhanh nhất, thoát nhất.
Cũng theo lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong ngày hôm nay, ngoài ứng trực vào khung giờ cao điểm.
Lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường công tác tuần tra tại các điểm nóng giao thông.
Đồng thời, lực lượng công an phối hợp cùng các lực lượng khác triển khai các phương án dự trù.
Đối với các tình huống đột xuất bất ngờ có thể xảy ra.
Tính đến sáng nay, cả nước đã có hơn 2,12 triệu bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Trong số các ca F đang điều trị thì có hơn 2.100 ca nặng.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín.
Đã được tiêm là trên 182,4 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi một là trên 79,1 triệu liều.
Tiêm mũi hai là trên 74,2 triệu liều.
Tiêm mũi ba, tiêm bổ sung hoặc tiêm nhắc.
Và mũi ba liều cơ bản là trên 29 triệu liều.
Trong vài ngày trở lại đây, số ca mắc covid mười chín có dấu hiệu gia tăng.
Đã ghi nhận 192 ca mắc covid mười chín do biến chủng omicron tại 16 tỉnh thành phố.
Phần lớn là ca bệnh nhập cảnh và có triệu chứng nhẹ.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các bộ ngành địa phương, các tổ chức chính trị xã hội.
Tiếp tục nâng mức cảnh giác cao nhất đối với dịch covid mười chín.
Đặc biệt là đối với biến chủng Omicron. Tăng cường kiểm tra giám sát công tác phòng chống dịch.
Tại các cơ quan đơn vị tổ chức doanh nghiệp, bệnh viện, trường học, cơ sở sản xuất.
Chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay và bến xe, nhất là khi đưa học sinh trở lại học tập trực tiếp.
Tại trường, người lao động trở lại làm việc sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với hai đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 4 tháng 2, trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an xã Ba Thơm phát hiện.
Đối tượng Quang Văn Thương chú tại xã Ba Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, tháo ống xả, có biểu hiện sử dụng rượu bia.
Lạng lách nẹt bô xe. Lực lượng chức năng đã yêu cầu dừng xe nhưng đối tượng không chấp hành.
Mà lao thẳng xe vào tổ công tác. Trong quá trình khống chế, đối tượng Quảng Văn Thương đã dùng gạch đá.
Chống trả lại lực lượng chức năng khiến đồng chí Lò Văn Trưởng, trưởng công an xã Ba Thơm.
Huyện Điện Biên bị thương tại vùng mắt. Sau khi nghe tin em trai mình bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Đối tượng Quảng Văn Dương là anh trai Quảng Văn Thương đã đến trụ sở công an xã Ba Thơm.
Chửi bới và sử dụng vũ lực để tấn công đồng chí Lò Văn Trưởng, trưởng công an xã và Đinh Văn Hùng.
Phó trưởng công an xã, khiến đồng chí Trưởng và Hùng bị thương tích nặng ở vùng mặt.
Ngay sau đó lực lượng chức năng đã tiến hành khống chế và bắt giữ hai đối tượng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với ba đối tượng trong đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột để tiêu thụ.
Ba đối tượng bị khởi tố gồm Trần Thị La chú tại tỉnh Bắc Cạn, Nguyễn Bá Hải chú tại tỉnh Nghệ An.
Và Trần Văn Phong chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 10 tháng 1, Phong liên hệ với La để mua một bánh heroin.
Với giá 230 triệu đồng, La đặt mua của một đối tượng không rõ lai lịch ở tỉnh Nghệ An.
Sau đó người này thuê Hải vận chuyển ma túy vào thành phố Buôn Ma Thuột để giao cho La.
Với giá tiền công là 10 triệu đồng thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà của Phong, lực lượng công an còn thu giữ thêm 4 gói ni lông.
Bên trong chứa gần 40 gram ma túy đá, 50 viên ma túy tổng hợp và 5 điện thoại di động.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán.
Nhâm Dần 2022, trong thời gian vừa qua, công an các đơn vị địa phương đã đạt được.
Nhiều chiến công thành tích trên các lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nổi lên trong số các vụ án đã được lực lượng công an.
Đấu tranh triệt phá thành công là tình trạng các đối tượng tội phạm đã có hành vi sử dụng vũ khí nóng gây án.
Thực tế này là đã cho thấy tính chất manh động, liều lĩnh của các đối tượng tội phạm hình sự.
Khi luôn tàng trữ vũ khí nóng và sẵn sàng chống trả khi bị vây bắt.
Thời điểm ngay trước Tết Nguyên đán, nổi lên tình trạng các đối tượng sử dụng vũ khí nóng.
Thực hiện hành vi cướp tài sản hết sức táo tợn.
Chiều 7 tháng 1, tại quầy giao dịch ngân hàng Vietcombank thuộc địa bàn quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Nguyễn Văn Nam đã dùng súng đe dọa nhân viên và bảo vệ ngân hàng để thực hiện hành vi cướp hơn 3 tỷ đồng.
Công an đã thu giữ trên người Nam một khẩu súng côn, 40 viên đạn, một khẩu súng bắn đạn trì dạng rút.
Đối tượng khai nhận đã mua số vũ khí này trên mạng để phục vụ mục đích cướp ngân hàng.
Còn tại Hà Nội, rạng sáng 16 tháng 1, hai đối tượng mang theo súng xông vào nhà dân.
Sau đó, một đối tượng đã bắn phát súng chỉ thiên uy hiếp hai vợ chồng chủ nhà, cướp đi 200 triệu đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ tăng vật gồm một khẩu súng dạng súng bắn đạn bi và 48 viên đạn.
Trong thời gian gần đây thì là có các cái vụ việc đối tượng rất là manh động vào thẳng nhà của người dân để cướp tài sản.
Đấy, như cái vụ việc xảy ra tại Hà Nội và sử dụng vũ khí nóng để cướp ngân hàng như cái vụ việc xảy ra tại Hải Phòng. Để phòng ngừa.
Đối với và đấu tranh với cái loại tội phạm này thì lực lượng công an cũng đã thực hiện rất nhiều các biện pháp, trong đó đáng chú ý nhất là rà soát lại toàn bộ các cái đối tượng trong cái diện nghi vấn và quản lý chặt chẽ các cái đối tượng là có tiền án tiền sự.
Cũng trong thời điểm trước Tết Nguyên đán, tại Sơn La, Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với các lực lượng bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội mua bán trái phép chất ma túy, thu nhiều súng đạn.
Quá trình bắt giữ, lực lượng công an đã thu giữ trên người đối tượng một khẩu súng.
lực lượng công an đã thu giữ trên người đối tượng một khẩu súng k năm mươi chín có mười một viên đạn trong đó một viên đã lên nòng
Tại hiện trường, lực lượng công an còn thu giữ thêm một khẩu súng AK, 30 viên đạn, ba khẩu súng tự chế.
Gần đây nhất, Cục Cảnh sát Hình sự triệt phá đường dây tội phạm đánh bạc, tổ chức đánh bạc quy mô lớn trên mạng Internet.
Hai đối tượng trong đường dây này đã bị bắt giữ tại thành phố Đà Nẵng.
Tiến hành khám xét, cơ quan công an đã thu giữ 3 khẩu súng cùng 43 viên đạn.
Thực trạng các đối tượng tội phạm hình sự tàng trữ vũ khí nóng phục vụ hoạt động phạm tội vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Những diễn biến này đã được lực lượng công an chủ động nhận diện và đã có nhiều phương án đấu tranh ngăn chặn.
Đến nay thì vẫn lãnh đạo bộ vẫn tiếp tục chỉ đạo và thực hiện đấu tranh bóc gỡ đối với các cái đường dây ổ nhóm tội phạm.
Tội phạm nói chung, ổ nhóm tội phạm nói chung.
Rồi là để làm rõ những cái hành vi phạm tội khác.
Đồng thời thì làm rõ cái việc mà tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ hay là công cụ hỗ trợ của các ổ nhóm đường dây đó.
Nhất là các ổ nhóm đường dây liên quan đến tội phạm về ma túy, liên quan đến các cái ổ nhóm băng nhóm, ổ nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Tuy nhiên, hiện nay thực trạng mua bán các loại vũ khí trên mạng internet vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Các đối tượng tội phạm đã lợi dụng triệt để các kẽ hở để thực hiện giao dịch mua bán vũ khí nóng.
Nhằm vào mục đích gây án.
Điều này đang đòi hỏi phải có sự phối hợp đồng bộ, hiệu quả giữa các cơ quan chức năng trong công tác ngăn chặn nguồn cung vũ khí.
Cho các đối tượng tội phạm từ môi trường mạng internet và các hình thức vận chuyển hàng hóa hiện nay.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Tai nạn liên hoàn giữa hai xe máy và một xe tải đã khiến một người tử vong, một người bị thương nhẹ.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 14, đoạn qua ấp 4 xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ sáng nay, một chiếc xe máy do người đàn ông tên là Khánh trú tại tỉnh Bình Dương điều khiển.
Va chạm với xe máy khác lưu thông cùng chiều, vụ việc khiến ông Khánh bị ngã ra làn đường đối diện.
Cùng lúc này, một chiếc xe tải lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ tỉnh Đắk Nông về thành phố Hồ Chí Minh đi đến.
Đã cán thẳng lên người ông Khánh khiến người này tử vong.
Người điều khiển xe máy còn lại cũng bị thương nhẹ.
Theo số liệu mới nhất của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần, hàng nghìn xe vi phạm trên cao tốc đã bị phạt nguội.
9 ngày nghỉ Tết, hệ thống camera phát hiện 1.418 trường hợp vi phạm, lập biên bản 39 trường hợp, gửi thông báo vi phạm 1.379 trường hợp.
Phát hiện hơn 1.600 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm tới 6,6% tổng số vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Đột kích tụ điểm đánh bạc tại ấp 1 xã Bình Lộc, thành phố Long Khánh, cảnh sát hình sự công an thành phố Long Khánh đã phát hiện và bắt giữ nhiều con bạc.
Hàng chục đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền bị bắt quả tang ngay tại chiếu bạc.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 16 triệu đồng trên chiếu bạc, 4 xe máy các loại và 92 triệu đồng trên người các đối tượng.
Qua đấu tranh, công an xác định 10 đối tượng trực tiếp tham gia nên đã tiến hành bắt giữ.
Trong khi đó, với hành vi gá bạc và đánh bạc, 6 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang tạm giữ để điều tra. Ngày 3.
Hai, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt quả tang sòng bạc bằng hình thức lắc tài xỉu tại nhà đối tượng Nguyễn Thanh Tùng, trú tại ấp Phú Tân A, xã Phú Tân, huyện Châu Thành.
Sáu đối tượng không kịp chạy thoát, trong đó có Trần Tuấn Anh, Thái Thành Công, Thái Văn Triệu, Đặng Quốc Khải, Trần Thái Bằng và Nguyễn Thanh Tùng.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm một bộ dụng cụ để lắc tài xỉu, 41 lá bài tây đã qua sử dụng.
Lực lượng công an tạm giữ trên người và trên chiếu bạc hơn 70 triệu đồng, 15 điện thoại di động và 6 xe mô tô.
Sau Tết Nguyên đán là thời điểm nông nhàn, người dân tại khu vực biên giới Cao Bằng thường theo các đường mòn lối mở sang Trung Quốc để kiếm việc làm thêm.
Tiềm ẩn rất nhiều phức tạp về an ninh trật tự. Từ khi dịch diễn biến phức tạp, phía Trung Quốc cũng đã xây dựng các tường rào biên giới.
Dù vậy, bà con vẫn tìm cách vượt biên trái phép. Bên cạnh các giải pháp được tiến hành đồng bộ thì việc tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân cũng được lực lượng công an cơ sở đẩy mạnh.
Một buổi tuyên truyền về hoạt động xuất nhập cảnh trái phép của lực lượng an ninh, công an huyện Trùng Khánh với bà con địa bàn xã biên giới Lăng Hiếu.
Như bà con biết là xã Làng Hiếu mình là địa bàn xã biên giới tiếp giáp với Trung Quốc, đúng không?
Từ các khu vực biên giới là các đường biên là bây giờ hầu như phía Trung Quốc đều tiến hành xây dựng hàng rào tuyến biên giới hết rồi.
Thì mình thực hiện hành vi xuất cảnh sang kia thì cũng bị lực lượng chức năng Trung Quốc ngăn chặn và xử lý theo quy định của bên Trung Quốc.
Trong thời gian tới thì khuyến cáo bà con, thứ nhất là đang trong thời gian dịp Tết nữa thì mình không tiến hành xuất cảnh về tuyên truyền cho người thân của mình nữa.
Về nói với người thân.
Tuyên truyền không cho vượt biên trái phép và không buôn người và không lợi dụng lừa lọc qua biên giới và cảnh sát những người lạ vào biên để báo nhà nước.
Vượt biên trái phép cũng là pháp luật cấm thôi, thì nói chung là đi bảo đi sang kiếm tiền, nhưng mà thực ra là nếu mà rủi ro thì quay về tiền cũng không được.
trong khi đó thì còn có tiền

Nữa thì làm ở Việt Nam thì được bao nhiêu thì cũng là bấy nhiêu đấy mà, không vượt biên trái phép.
Bên cạnh đó, lực lượng công an huyện cũng thường xuyên phối hợp với công an xã xuống tận nhà dân làm tốt công tác tuyên truyền như thế này.
Hôm nay lực lượng công an huyện, công an xã xuống nhà mình tuyên truyền về tình hình xuất nhập cảnh trái phép trên địa bàn.
Gia đình có con cháu thì ông về nhắc nhở các anh chị không xuất cảnh trái phép nhé.
Nếu xuất cảnh trái phép là vi phạm pháp luật mà còn bị phạt nữa. Có đối tượng xấu nào liên quan đến xuất nhập cảnh, ông báo ngay cho lực lượng công an chúng cháu để kịp thời xử lý.
Công an xuống tuyên truyền thì mình phải về nhắc nhở con cháu chứ. Giờ yên tâm ở nhà làm ăn thôi, không sang Trung Quốc nữa, vượt biên là vi phạm pháp luật, dân mình hiểu rồi, không vi phạm nữa đâu.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép và phòng chống dịch bệnh COVID-19, Công an huyện Trùng Khánh đã đẩy mạnh công tác nắm tình hình địa bàn, quản lý nhân khẩu, thường xuyên tuần tra kiểm soát khu vực biên giới, chủ động phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn các hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Trong năm 2021 và tính đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi đã bóc gỡ, phối hợp với các lực lượng trong và ngoài ngành bóc gỡ được tổng cộng hơn 28 vụ là tổ chức cho người Trung Quốc.